Là thông tin đến từ tỉnh Sơn La. Công an huyện Sốp Cộp phối hợp với đồn biên phòng Nậm Lạnh vừa bắt quả tang đối tượng Vừ A Páo sinh năm 19.
Trú tại xã Nậm Lạnh, huyện Sốp Cộp về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 4 bánh heroin, một xe máy và một số vật chứng liên quan khác.
Mở rộng điều tra khám xét chỗ ở của đối tượng Vừ A Páo, lực lượng chức năng thu giữ một bánh heroin.
Viên ma túy tổng hợp và 150 triệu đồng.
Còn tại tỉnh Đồng Nai, công an huyện Trảng Bom cũng vừa triệt xóa một tụ điểm đánh bạc.
Với quy mô lớn dưới hình thức đá gà lắc tài xỉu, thu giữ gần 300 triệu đồng.
Vào 15 h ngày 9 tháng 5, công an huyện Trảng Bom đã bắt quả tang sòng bạc khoảng 20 đối tượng.
Đang đánh bạc với hai hình thức là lắc tài xỉu và đá gà ăn tiền tại ấp Tân Lập 2, xã Cây Gáo.
Tại hiện trường, công an thu giữ tang vật gồm trên 260 triệu đồng tiền mặt.
Một khẩu súng bắn đạn bi sắt, 6 con gà đá, một bộ sóc đĩa tài xỉu, hơn 20 xe máy và nhiều điện thoại di động.
Cơ quan công an xác định đối tượng Sì Nhì Hội, trú tại huyện Trảng Bom là tổ chức cầm cái.
Cũng liên quan về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc với số tiền ghi trên tịch đề lên đến hàng tỷ đồng.
Tòa án Nhân dân quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử nhóm bị cáo gồm 18 người.
Vào cuối tháng 10 năm 2016, cơ quan cảnh sát điều tra đã bắt quả tang Đặng Thị Cao Ly.
Chú tại quận Hải Châu và Trương Thị Thanh Cúc, chú tại quận Liên Triểu.
Đang ghi nhận tịch đề, thu giữ nhiều phơi đề với số tiền lên đến hơn 1 tỷ đồng.
Tòa án nhân dân quận Hải Châu tuyên phạt bị cáo Ly 1 năm 3 tháng tù giam.
Bị cáo Cúc 1 năm tù giam cùng chung về tội tổ chức đánh bạc.
Sáu bị cáo còn lại nhận chung mức án từ 9 đến 12 tháng tù treo hoặc cải tạo không giam giữ.
Cùng về tội.
Đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Vào sáng nay, một vụ cháy nghiêm trọng đã xảy ra tại tòa nhà 3 tầng.
Kinh doanh chăn ga gối đệm gần chân cầu Vĩnh Tuy, thành phố Hà Nội.
Đã khiến cho một người chết và nhiều người thoát chết trong gang tấc.
Theo nhân chứng, vào thời điểm trên một tiếng nổ bé phát ra.
Sau đó bùng phát ngọn lửa cùng cột khói đen cuồn cuộn bao trùm ngôi nhà ba tầng một tum.
Người dân khu vực đã nhanh chóng chi hô, đồng thời tìm cách cứu nạn người mắc kẹt.
Lực lượng công an cơ sở và dân phòng cũng đã kịp thời có mặt hỗ trợ lực lượng cứu hỏa làm nhiệm vụ.
Vào khoảng 7 giờ đám cháy được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Tuy nhiên, theo thông tin ban đầu xác định đã có một bà cụ tử vong do không kịp thoát nạn.
Mưa đá, lốc xoáy ở Đắk Lắk đã khiến cho một người bị sét đánh tử vong.
Ngoài ra thì hàng trăm ngôi nhà đã bị đổ và tốc mái.
Vào lúc 17 h ngày 9 tháng 5 tại huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk xảy ra mưa lớn.
Theo lốc xoáy kéo dài hơn 30 phút.
Vụ việc khiến hàng trăm ngôi nhà bị đổ và tốc mái.
Nhiều diện tích cây ăn quả và hoa màu đã bị đổ và ngã.
Lốc xoáy cũng đã khiến một số công trình trụ sở làm việc của Ủy ban nhân dân xã Cư Mờ Lan và Ea Bung bị tốc mái.
Cột điện trên địa bàn xã Ea Bung bị đứt dây và đổ gục.
Anh Phạm Văn Phương, trú tại thôn 7, xã Ea Bung đã bị sét đánh tử vong.
Hiện lực lượng chức năng địa phương đang hỗ trợ người dân khắc phục nhanh các sự cố.
Đồng thời hỗ trợ hậu sự cho gia đình có người tử vong.
Thưa quý vị, liên quan đến việc bệnh nhân tử vong sau phẫu thuật gãy xương tay ở Bệnh viện Đa khoa Hà Đông.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hà Đông đã tiếp nhận vụ việc.
Đang vào cuộc xác minh điều tra làm rõ.
Anh Vương Đình Cường, 37 tuổi, ở huyện Quốc Oai, Hà Nội, bị ngã xe vào tối ngày 8 tháng 5.
Ngay trong đêm, anh Cường được gia đình chuyển đến Bệnh viện Đa khoa Hà Đông.
Tại đây bác sĩ tư vấn cho người nhà cần phải phẫu thuật.
Sau 4 giờ phẫu thuật, khi người nhà xin vào thăm, bác sĩ không đồng ý và cho rằng bệnh nhân mới mổ chưa thể gặp được.
Chờ đợi lâu không được vào thăm người nhà thì người nhà của anh Cường đi thẳng lên khoa hồi sức của bệnh viện.
Lúc này chỉ có một mình anh Cường ở trong phòng và đang trong tình trạng tím tái.
Khi bác sĩ tuyến trên đến hỗ trợ thì cũng là lúc anh Cường tử vong.
Nguyên nhân của vụ việc đang được điều tra.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh. Mời quý vị tiếp tục theo dõi các chương trình khác trên ANTV.
bản tin nhanh